Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày. Sáng nay 21 tháng 8 tại Hà Nội.
Bộ Ngoại giao khai mạc Hội nghị Ngoại vụ Toàn quốc lần thứ 18 với chủ đề.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại địa phương, phục vụ phát triển và hội nhập.
Tại hội nghị, các đại biểu sẽ đánh giá lại công tác đối ngoại của địa phương thời gian qua.
Đồng thời thảo luận những biện pháp nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả của công tác đối ngoại địa phương trong thời gian tới.
Cũng như vai trò kiến tạo của Bộ Ngoại giao trong lĩnh vực công tác này.
Hội nghị diễn ra sau khi Việt Nam tổ chức thành công Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Định ra phương hướng phát triển của đất nước trong 5 năm tới, trong đó có đường lối đối ngoại.
Năm 2013, Bộ Ngoại giao cũng đã thành lập Cục Ngoại vụ địa phương để hỗ trợ cho các tỉnh, thành phố tăng cường hội nhập, quan hệ với bên ngoài.
Trong 2 ngày vừa qua tại thành phố Vũng Tàu, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội thao kỷ niệm 40 năm thành lập các tòa án nhân dân khu vực phía Nam.
Trong suốt 40 năm qua, dù gặp không ít những khó khăn thách thức, nhất là những ngày đầu giải phóng.
Các tòa án nhân dân khu vực phía Nam đã nỗ lực vươn lên hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần không nhỏ vào việc bảo đảm an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội của cả khu vực.
Hội thao lần này là dịp để các tòa án nhân dân khu vực phía Nam ôn lại truyền thống vẻ vang.
Khuyến khích động viên đội ngũ cán bộ công nhân viên chức của ngành tòa án.
Hội thao có sự tham gia của 27 đoàn với gần 300 vận động viên tham gia thi đấu ở các môn bóng chuyền, cầu lông, bóng bàn, tennis.
Ngày hôm nay 21 tháng 8, các trường đại học cao đẳng chưa tuyển đủ chỉ tiêu ở đợt 1.
Bắt đầu nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển đợt bổ sung đầu tiên.
Theo đó, thời gian nhận đăng ký xét tuyển nguyện vọng bổ sung đợt 1 từ ngày 21 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2016.
Theo quy định, trong các đợt xét tuyển bổ sung, mỗi đợt thí sinh được đăng ký.
Tối đa vào 3 trường và trong mỗi trường được đăng ký tối đa là 2 ngành xếp theo thứ tự ưu tiên từ 1 đến 2.
Thí sinh không được thay đổi nguyện vọng trong từng đợt xét tuyển.
Các trường sẽ công bố kết quả xét tuyển nguyện vọng bổ sung trước ngày 5 tháng 9 và trước 17 giờ ngày 7 tháng 9.
Cũng trong ngày hôm nay tại Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức diễn đàn khởi nghiệp nông nghiệp năm 2015.
Với sự tham gia giao lưu, trao đổi của các giáo sư tiến sĩ.
Đầu ngành về nông nghiệp.
Với 50% lực lượng lao động của cả nước làm việc trong lĩnh vực nông nghiệp và 70% dân số ở nông thôn.
Nông nghiệp đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong việc bảo đảm an ninh lương thực.
Tạo ra việc làm và thu nhập cho hơn 70% dân cư sinh sống ở nông thôn.
Là nhân tố quyết định xóa đói giảm nghèo, góp phần phát triển kinh tế và ổn định chính trị xã hội của đất nước.
Cơn bão số 3 đã đi qua, hiện các địa phương đang nỗ lực khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Hiện tại Hà Nội đã cơ bản giải quyết ngập úng, hầu hết các tuyến đường đã trở lại hoạt động bình thường.
Còn tại Lào Cai, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tỉnh đã chỉ đạo các ban chỉ huy cấp huyện.
Khẩn trương di rời những hộ dân trong khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Tổ chức lực lượng tìm kiếm người mất tích và khắc phục ngay các điểm sạt lở.
Tại Hòa Bình, mưa lũ đã khiến nhiều tuyến đường và khu dân cư bị ngập sâu trong nước.
Tỉnh đã huy động máy móc, thiết bị nhân lực, hót gạt đất đá tại các vị trí bị sạt lở.
Ta luy dương để bảo đảm phương tiện có thể lưu thông trên các tuyến.
Các vị trí ngầm, đường ngập được rào chắn, cắm biển cảnh báo, cử người trực gác, không cho người và phương tiện qua lại.
Tại Yên Bái, mực nước sông Thao dâng lên ở mức báo động nguy hiểm, nhiều địa bàn đã bị chia cắt cục bộ.
Chính quyền địa phương đang gấp rút sơ tán người dân tại các khu vực nguy hiểm tới nơi an toàn.
Mới đây tại Hà Tĩnh, dự án hỗ trợ y tế các tỉnh Bắc Trung Bộ giai đoạn 2010-2016 đã tổ chức hội nghị tổng kết hoạt động dự án.
Dự án do Ngân hàng Thế giới tài trợ với mục tiêu hỗ trợ hệ thống y tế 6 tỉnh Bắc Trung Bộ.
Nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh và y tế dự phòng, đặc biệt là ở tuyến huyện.
Tăng cường khả năng tiếp cận và sử dụng dịch vụ y tế của người dân có khó khăn về kinh tế.
Góp phần nâng cao sức khỏe của nhân dân trong vùng.
Sau 5 năm triển khai, từ năm 2011 đến năm 2016, dự án đã đạt được mục tiêu đề ra tăng tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế.
Đối với nhóm dân số gia đình cận nghèo trên địa bàn từ 9% cuối năm 2010 lên 100% năm 2014 và 2015.
Đào tạo cho các bệnh viện tuyến huyện được 52 bác sĩ CK1, 120 bác sĩ liên thông, 222 nhân viên y tế được đào tạo ngắn hạn.
Tại hội nghị, các đơn vị được thụ hưởng dự án đều cho rằng dự án rất thiết thực.
Hiệu quả và giàu.
Tính nhân văn, góp phần quan trọng nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Giúp người dân được hưởng thụ các dịch vụ y tế chất lượng cao ngay tại tuyến cơ sở.
Những năm gần đây, hiện tượng biển xâm thực đất liền diễn ra nghiêm trọng ở nhiều khu vực ven biển trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trải dài từ thành phố Vũng Tàu đến huyện Xuyên Mộc đã và đang ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh của nhiều doanh nghiệp.
Theo kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học, khoảng 5 năm gần đây, trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tình.
Tình trạng biển xâm thực diễn ra nhanh và mạnh hơn.
Khu vực bờ biển xói lở nghiêm trọng, đa phần gần cửa sông lớn, có dòng chảy ven bờ phức tạp như Hồ Tràm, Hồ Cốc.
Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, Lộc An, huyện Đất Đỏ, Trại Nhái, thành phố Vũng Tàu.
Từ tháng 4 đến tháng 12 âm lịch hàng năm là khoảng thời gian biển xâm thực dữ dội nhất.
Đặc biệt có những khu vực mỗi tháng biển xâm thực vào đất liền hàng mét, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân. Nói chung là bây giờ bèo nhất là một tháng có hai con nước thủy triều là nước 330 ra mùng 1 là một tháng là hai con nước, là hai con nước nó lấy vô bèo lắm là về 5 mét. Hiện tại bây giờ cây cối ở đây đất đai xâm thực không can thiệp nước sẽ lấy.
Đường quốc lộ thì trên chương trình thì người dân chúng tôi chỉ mong muốn là các cơ quan có thẩm quyền và coi và xem xét và giúp đỡ cho mọi người dân ở đây nói chung.
Để đối phó với tình trạng biển xâm thực, nhiều doanh nghiệp và người dân đã tự xây dựng các công trình kè chắn sóng.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay, địa phương vẫn chưa thể đưa ra một giải pháp tổng thể và hiệu quả để ngăn chặn tình trạng này.
Các ngành chức năng vẫn chỉ biết khuyến cáo người dân và doanh nghiệp.
Không nên xây dựng các công trình quá gần bờ biển. Những năm gần đây thì do cái luồng lạch của cái cảng là nó bị xâm thực. Từ chỗ đó cho nên là nó gây ảnh hưởng đến các cái hoạt động du lịch ở ven biển. Các cái doanh nghiệp mà khi có dự án đầu tư ở cái du lịch bờ biển mình đều.
Đều có khuyến cáo với các doanh nghiệp là không nên làm lấn ra biển quá thì nó sẽ bị ảnh hưởng. Và thực tế thì đối với các cái doanh nghiệp mà hiện nay đang hoạt động thì cũng đã có bị sạt lở. Được biết, qua nghiên cứu khảo sát, Sở Khoa học Công nghệ tỉnh đã xác định được 6 khu vực ven biển có mức độ sạt lở cao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã yêu cầu các sở ngành liên quan khẩn trương nghiên cứu các giải pháp đối phó hiệu quả với tình trạng biển xâm thực đang diễn ra nghiêm trọng trên địa bàn.
Sốt xuất huyết là bệnh lây truyền do muỗi vằn đốt người gây ra, có thể dẫn đến tử vong.
hiện chưa có vắc xin phòng bệnh và tình trạng
Bệnh và thuốc điều trị đặc hiệu để chủ động phòng bệnh sốt xuất huyết cho mỗi người và cộng đồng.
Mọi người hãy đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước, không để muỗi đẻ trứng, diệt bọ gậy bằng cách thả cá vào lu, chum, vại, bể chứa nước và thau rửa dụng cụ chứa nước thường xuyên.
Thường xuyên thay nước bình hoa, đổ nước đọng tại khay nước tủ lạnh, bỏ muối, dầu hoặc hóa chất diệt bọ gậy vào bát nước kê chân chạn.
Hàng tuần loại bỏ, lật úp các vật liệu phế thải như chai lọ, vỏ dừa, lốp, vỏ xe cũ. Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng muỗi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất để phòng, chống dịch.
Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Diệt bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết là trách nhiệm của mọi nhà, không có bọ gậy, không có sốt xuất huyết.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Thổ Nhĩ Kỳ, làm khoảng 50 người thiệt mạng. Đây là nhận định được Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đưa ra ngày hôm nay cùng với lời lên án mạnh mẽ hành động này.
Trong tuyên bố bằng văn bản cũng là tuyên bố mới nhất của chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ về vụ đánh bom.
Tổng thống Erdogan khẳng định không có sự khác biệt giữa IS, những kẻ có thể đã thực hiện vụ tấn công tại Gaziantep.
Với phe cánh của giáo sĩ Fethullah Gulen, người bị Ankara cáo buộc đứng sau vụ đảo chính bất thành hôm 15 tháng 7.
Và cả đảng công nhân người quốc PKK.
Ông Erdogan nêu rõ mục đích của các cuộc tấn công như ở Gaziantep.
Là gieo rắc sự chia rẽ giữa các sắc tộc ở Thổ Nhĩ Kỳ, giữa người Ả Rập với người Quốc và người Thổ.
Hòng kích động xung đột giữa các nhóm sắc tộc và tôn giáo.
Ông khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ sẽ đoàn kết và không nhượng bộ trước vụ tấn công như vậy.
Trong những ngày qua, Triều Tiên và Hàn Quốc đã liên tục có những động thái đáp trả lẫn nhau.
Đe dọa nghiêm trọng đến tình hình an ninh khu vực.
Hãng thông tấn KCNA của Triều Tiên mới đây tuyên bố lên án cuộc tập trận pháo binh.
có quy mô lớn nhất từ trước tới nay của quân đội Hàn Quốc.
Coi đó là hành động khiêu khích nguy hiểm đe dọa nền hòa bình trong khu vực.
Theo KCNA, cuộc tập trận được tiến hành dọc theo khu phi quân sự chia cắt hai miền Triều Tiên.
Từ ngày 18 tháng 8 với sự tham gia của 300 khẩu pháo thuộc 49 tiểu đoàn pháo binh Hàn Quốc.
là một thách thức không thể chấp nhận được đối với Triều Tiên.
Về phía Hàn Quốc, nước này và Mỹ cũng lên án gay gắt tuyên bố nối lại hoạt động sản xuất plutoni của Triều Tiên.
một chất phóng xạ được sử dụng trong quy trình sản xuất vũ khí hạt nhân.
Mỹ và Hàn Quốc cho rằng đây là hành động vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Mark Toner kêu gọi Triều Tiên tránh làm trầm trọng thêm căng thẳng trong khu vực.
Và thực hiện các nghĩa vụ quốc tế về phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Tổng thống Philippines Duterte dọa nước này sẽ rời khỏi Liên Hợp Quốc sau khi cơ quan này bày tỏ lo ngại.
Và đề nghị Manila kết thúc chiến dịch trấn áp tội phạm ma túy khiến nhiều người thiệt mạng.
Hồi tuần trước, hai chuyên gia nhân quyền của Liên Hợp Quốc kêu gọi Philippines kết thúc chiến dịch thẳng tay trấn áp đối tượng buôn lậu hoặc sử dụng ma túy trái phép.
Từ khi ông Duterte đắc cử Tổng thống Philippines vào tháng 5 đến nay, khoảng 900 nghi phạm đã thiệt mạng trong chiến dịch chống ma túy do ông phát động.
Bác bỏ cáo buộc, Tổng thống Philippines cho rằng chính phủ hay cảnh sát Philippines không phải chịu trách nhiệm trong những trường hợp thiệt mạng.
Ông gọi các chuyên gia của Liên Hợp Quốc là ngu ngốc và cho rằng họ chỉ biết đếm số lượng những cái chết trong chiến dịch mà không tính đến những người dân vô tội thiệt mạng vì tội phạm ma túy.
Tổng thống Philippines đe dọa sẽ quyết định rút khỏi Liên Hợp Quốc.
Ông chỉ trích tổ chức này đã không thể giải quyết những vấn đề cấp bách toàn cầu như nạn đói hay khủng bố.
Hôm nay, các nhóm vũ trang chưa ký thỏa thuận ngừng bắn toàn quốc NCA tại Myanmar đã trình đề xuất gồm 8 điểm lên chính phủ nước này.
Nhằm tìm cách ký NCA.
Và tham gia hội nghị hòa bình liên bang Myanmar dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tháng này.
Trung tâm Hòa bình và Hòa giải Quốc gia Myanmar cho biết, Ủy ban chủ bị của chính phủ về hội nghị Panglong thế kỷ 21.
Và phái đoàn đàm phán chính trị của Hội đồng Liên bang Dân tộc Thống nhất, đại diện của các nhóm vũ trang chưa ký NCA đã tiến hành thảo luận về đề xuất chưa được công bố.
Chủ tịch Ủy ban chủ bị Hội nghị Panglong thế kỷ 21, ông Tin Myo Win đánh giá cuộc thảo luận đạt hiệu quả trong việc thúc đẩy tiến trình hòa bình của Myanmar.
ပြည်ထော င်စု ကို အတူတကွ ထူ ထော င်ခဲ့ ကြ တဲ့ အစဉ် အလာ ပြု လုပ်တဲ့ဒီ Về phía phái đoàn đàm phán chính trị của Hội đồng Liên bang Dân tộc Thống nhất.
Lãnh đạo Guanmo mô tả các cuộc đàm phán này mang tính xây dựng, cam kết nỗ lực hết mình và tìm kiếm lập trường chung để tham gia hội nghị Panglong.
Cơ quan thống kê quốc gia Pháp vừa công bố số liệu chính thức cho thấy lượng du khách quốc tế đến nước này đã giảm mạnh trong quý 2 vừa qua.
Thời điểm xảy ra nhiều cuộc biểu tình trên đường phố, đình công, thời tiết xấu và nhất là vụ tấn công tại Nice.
Lượng du khách quốc tế nghỉ qua đêm tại Pháp trong quý 2 đã giảm khoảng 8,5% so với cùng kỳ năm ngoái, trong khi lượng du khách trong nước giảm 2,9%.
Hy vọng lượng du khách quốc tế sẽ được cải thiện trong mùa hè trở nên khó khăn sau vụ tấn công bằng xe tải trong ngày Quốc khánh 14 tháng 7 tại thành phố Nice làm 85 người thiệt mạng.
Khiến nhiều du khách lo ngại hủy tour hoặc rút ngắn thời gian ở lại Pháp.
Sự sụt giảm trong quý 2 là một đòn giáng vào ngành du lịch Pháp trong bối cảnh ngành kinh tế nước này đã bắt đầu phục hồi trong quý 1 sau các vụ tấn công hồi tháng 11 năm ngoái vào Paris.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản hôm nay ban hành cảnh báo khả năng xảy ra mưa to, gió lớn và lở đất khi hai cơn bão nhiệt đới sắp đổ bộ vào nước này.
Hiện các công tác chuẩn bị ứng phó bão đang được gấp rút tiến hành để đối phó với các nguy cơ có thể xảy ra.
Theo dự báo, bão Kompasu sẽ đổ bộ vào đảo Hokkaido, miền Bắc Nhật Bản.
Với sức gió giật 126 km một giờ.
Vào lúc 9 giờ địa phương hôm nay, tâm bão Kompasu ở Thái Bình Dương, cách thành phố Kaimashi 100 km về phía đông nam.
Do ảnh hưởng của bão đã xảy ra mưa lớn ở Hokkaido, làm nước sông ở đây dâng cao và có nguy cơ tràn bờ.
Mưa lớn sẽ còn tiếp tục gia tăng kéo theo nguy cơ sạt lở đất tại đảo Hokkaido.
Bên cạnh đó, cơ quan khí tượng Nhật Bản cũng cảnh báo cơn bão Minule ở Thái Bình Dương.
Cách đảo Chichijima 170 km về phía tây tây bắc.
Đang di chuyển theo hướng bắc phía đảo chính Honshu của Nhật Bản.
Với sức gió giật lên tới 120 km một giờ, bão Minole sẽ đổ bộ vào miền Trung Nhật Bản vào sáng mai.
Và có nguy cơ áp sát thủ đô Tokyo.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.